Thanh tra Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm 2018 đã xử phạt hơn 880 vụ việc liên quan đến các công trình đường bộ vi phạm an toàn giao thông, vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Tổng số tiền xử phạt vi phạm là hơn 5,2 tỷ đồng. Ngành chức năng đã đình chỉ thi công từ 1 đến 2 tháng đối với 13 công trình vi phạm.
Các lỗi vi phạm chủ yếu là công trình rào chắn không đảm bảo an toàn, không có biển báo, để vật liệu xây dựng ngoài phạm vi thi công, gây cản trở giao thông.
Hiện nay trên địa bàn thành phố còn 148 vị trí rào chắn trên 60 tuyến đường để phục vụ thi công các công trình dự án.
Từ nay đến hết Tết Nguyên đán 2019, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thanh tra giao thông và các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm những công trình không đúng quy định.